Cục Quản lý Thị trường tp hcm vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một kho hàng.
Chứa một số lượng lớn các bộ máy lạnh không có hóa đơn chứng tử trên địa bàn.
Sau một thời gian điều tra, đội quản lý thị trường số 27, Cục Quản lý Thị trường tp Hcm.
Tiến hành kiểm tra kho hàng nằm trên đường Hồ Ngọc Lãm, quận 8, tp hcm.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện cơ sở này đang chứa gần 300 bộ máy lạnh đang lưu trữ trong kho.
Qua làm việc, đại diện cơ sở trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán, nguồn gốc xuất xứ.
Theo đội quản lý thị trường, cơ sở này hoạt động khoảng 2 tháng nay và số hàng được đưa từ biên giới.
Campuchia về tập kết tại tp hcm để phân phối ra thị trường vào dịp cuối năm.
Ước tính ban đầu, mỗi bộ máy lạnh trị giá khoảng 2,6 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục kiểm đếm và xử lý theo quy định pháp luật.